29 tấn chất phụ gia không có giấy tờ hợp lệ vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện trong quá trình tuần tra kiểm soát. Tại km 480 trên tuyến đường tránh thị xã Hồng Lĩnh, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Quang, chú thành phố Đà Nẵng điều khiển, trên xe chở 29 tấn chất phụ gia được đựng trong.
Bao tải, mỗi bao có trọng lượng 50 kg, được sản xuất từ Trung Quốc. Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện lái xe không có bằng lái, đồng thời không xuất trình được giấy tờ gì liên quan đến số phụ gia trên.
Lái xe khai nhận chủ hàng là Nguyễn Văn Quang thuê trở từ thành phố Lào Cai vào Bình Dương để tiêu thụ với số tiền trên 17 triệu đồng.